Liên quan đến mâu thuẫn giữa các youtuber dẫn đến xô xát gây xôn xao dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Võ Minh Điền, tức YouTuber Võ Minh Điền, để điều tra làm rõ về tội gây rối trật tự công cộng.
Võ Minh Điền và một youtuber khác có mâu thuẫn với nhau trên mạng xã hội.
Sau thời gian thách thức nhau trên mạng, những người này huy động thêm người và hai nhóm hẹn nhau 21 h ngày 17 tháng 2.
Gặp nhau gần nơi ở của Điền tại hẻm 257 đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân để giải quyết.
Khi gặp nhau, hai bên không tìm được tiếng nói chung nên cự cãi lớn tiếng và ẩu đả sau đó.
Bốn người đi ô tô đến hẻm cũng bị tấn công, khiến hai người bị thương.
Những người tại hiện trường còn dùng gậy mang theo đập phá ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Bình Tân vào cuộc điều tra, xác định nguyên nhân vụ việc.
Và đưa Võ Minh Điền cùng nhiều người liên quan về trụ sở lấy lời khai.
Đến nay công an đã khởi tố Võ Minh Điền, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý một số người liên quan khác.